Vì những lý do trên, những cơn rông hay xảy ra hơn ở những vùng có thời tiết nóng bức và độ ẩm cao như nước ta vào mùa hè.
Theo trang National Geographic, những sự kiện thời tiết này xảy ra ở phạm vi rất nhỏ so với phạm vi lớn như biến đổi khí hậu toàn cầu.
Ngoài ra, những nhiễu loạn nhỏ trong môi trường địa phương có thể ảnh hưởng đến khả năng và cách thức mà các cơn rông phát triển.
Nên việc dự báo mưa rông không đơn giản như dự báo bão, ngập lụt hay cháy rừng.
Mặc dù dự báo những hiện tượng này.
Cũng không phải là dễ trong điều kiện biến đổi khí hậu.
Vì rông thường đến đột ngột nhưng nguy hiểm.
Nên nếu người dân đang ở ngoài trời mà gặp rông thì cần tìm chỗ trú, chứ không nên cố đi tiếp trên đường.
Xin được chuyển sang những thông tin về khí hậu thời tiết trên thế giới.
Thưa quý vị, lực lượng cứu hộ đang phải chạy đua giải cứu những người bị mắc kẹt.
Hàng chục ngàn người phải sơ tán do mưa lớn gây lũ lụt tại tỉnh Quảng Đông, miền Nam Trung Quốc.
Hãng AFP ngày 22 tháng 4 đưa tin.
Ít nhất 11 người mất tích trong mưa lũ tại miền Nam Trung Quốc.
Trong khi hàng chục ngàn người khác phải sơ tán khỏi vùng chịu ảnh hưởng.
Mưa lớn trút xuống tỉnh Quảng Đông trong vài ngày qua.
Khiến mực nước các con sông dâng cao, làm gia tăng nguy cơ lũ lụt nghiêm trọng.
Được truyền thông nhà nước cho là có thể ở mức độ cả thế kỷ mới thấy.
Theo Tân Hoa Xã trích dẫn cơ quan quản lý tình trạng khẩn cấp địa phương.
Tổng cộng 11 người mất tích sau khi mưa lớn liên tục ảnh hưởng nhiều khu vực tại tỉnh Quảng Đông trong nhiều ngày qua. Bản tin.
Hơn 53.000 người trên toàn tỉnh này đã được sơ tán.
Trong số đó, hơn 45.000 người được sơ tán tại thành phố Thanh Viễn, phía bắc Quảng Đông, nằm bên bờ Bắc Giang.
Theo Reuters, lực lượng cứu hộ dùng xuồng chạy đua sơ tán người dân bị mắc kẹt.
Cõng một số người già ra khỏi nhà và triển khai máy bay trực thăng để cứu dân làng bị mắc kẹt trong vụ lở đất ở nông thôn.
Mưa lớn dự kiến tiếp tục trong hôm nay 22 tháng 4.
Với các cơ quan khí tượng dự báo có rông bão và gió mạnh ở vùng biển ven biển Quảng Đông.
Một dải biển giáp với các thành phố lớn bao gồm Hồng Kông và Thâm Quyến.
Trung tâm Khí tượng Quốc gia cho biết các khu vực lân cận, bao gồm một phần Phúc Kiến, Quý Châu và Quảng Tây.
Cũng sẽ bị ảnh hưởng bởi mưa lớn trong thời gian ngắn và dự kiến thời gian tác động chính của đối lưu mạnh sẽ kéo dài đến đêm.
Tỉnh Quảng Đông là trung tâm sản xuất đông dân của Trung Quốc, nơi sinh sống của khoảng 127 triệu người.
Tại thành phố Thiểu Quan, 6 người bị thương và một số người bị mắc kẹt trong vụ lở đất.
Do mưa lớn hôm 21 tháng 4. Những bức ảnh trên đài CCTV cho thấy những ngôi nhà ven sông bị phá hủy bởi bức tường bùn nâu.
Và người dân phải trú ẩn trong một sân thể thao công cộng ướt sũng.
Hôm ngày 21 tháng 4, CCTV đưa tin lũ lụt cao tới 5,8 mét trên mức cảnh báo, có thể ảnh hưởng tới các nhánh Châu Giang vào sáng ngày 22 tháng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 25 đến 39 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây ngày nắng, có nơi nắng nóng. Riêng phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt. Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 25 đến 36 độ. Tây Nguyên có mây ngày nắng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ từ 21 đến 37 độ. Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 25 đến 37 độ.